Vào đêm ngày hôm qua rạng sáng nay, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ.
Kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao đã gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Trận mưa đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ, do mưa đá quá to, do mưa quá to với thời gian ngắn.
Nước tiêu thoát không kịp dâng cao tràn vào hàng chục hộ gia đình với độ sâu từ 15 cho đến 35 cm.
Đặc biệt trên đường Lê Thanh, thành phố Lào Cai, nước mưa ngập sâu từ 50 đến 80 cm.
Có điểm trên 80 cm gây ra nhiều thiệt hại về tài sản cho người dân.
Hiện nay các địa phương vẫn đang tiếp tục thống kê thiệt hại.
Ngay sau khi mưa lớn xảy ra, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cùng với người dân.
Đã nhanh chóng khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Hỗ trợ nhân dân dọn dẹp nhà cửa, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Dự báo đêm nay ngày năm tháng 7, rãnh áp thấp và vùng hội tụ gió trên cao.
Vẫn tồn tại gây ra mưa, mưa rào và rông trên diện rộng, có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Do đó người dân cần chủ động đề phòng lũ quét, sạt lở đất đá.
Các vùng trũng thấp đề phòng ngập úng tiếp tục xảy ra.